Năm 2017, tỉnh Yên Bái đã chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản do thiên tai.
Chuẩn bị bước vào mùa mưa lũ năm 2018, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái đã ra chỉ thị tăng cường công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu các sở, ban ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Cần xây dựng kế hoạch và phương án ứng phó với các tình huống thiên tai cụ thể có thể xảy ra theo từng cấp độ rủi ro thiên tai.
Trong đó tập trung xây dựng kế hoạch, phương án chi tiết ứng phó với rông lốc, mưa to, mưa rất to, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất, nắng nóng, hạn hán kéo dài.
Chủ động tổ chức phối hợp chặt chẽ giữa các sở, ban ngành địa phương nhằm ứng phó kịp thời, có hiệu quả với mọi tình huống thiên tai xảy ra.
Tăng cường thông tin, tuyên truyền, cảnh báo sớm thiên tai, bảo đảm yêu cầu chỉ đạo của các cấp, các ngành đến từng xã, thôn bản, người dân.
Để chủ động, sẵn sàng ứng phó với các tình huống thiên tai bất thường, cực đoan, kiện toàn tổ chức Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các cấp, các ngành, nhất là cấp xã, tổ chức tập huấn, diễn tập các phương án phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tại các xã phường, thị trấn trọng điểm thường xuyên xảy ra thiên tai.